Cục An toàn bức xạ hạt nhân, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức diễn tập ứng phó sự cố bức xạ hạt nhân cấp thành phố.
Với các thành viên quan sát đến từ các địa phương trong vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Tình huống giả định là có một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô đang lưu thông trên đường phố đông người.
Một xe bị cháy, người ngồi trên xe bị thương, nguồn phóng xạ đang vận chuyển trên xe bị văng ra ngoài.
Trong vòng 45 phút đồng hồ, lực lượng ứng phó sự cố gồm các ngành công an, phòng cháy chữa cháy.
Y tế, Công thương, Khoa học và Công nghệ, Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã phối hợp xử lý.
Cứu người bị nạn, thiết lập vành đai an toàn, chữa cháy, cô lập và thu hồi nguồn phóng xạ.
Điều hành an ninh trật tự và thông tin kịp thời cho cộng đồng về sự cố.
để đồng kế hoạch ứng phó sự cố cấp thành phố và giao công chữa cháy
Trong vòng 15 năm qua, tại Việt Nam có hơn 6.000 nguồn phóng xạ đã được cấp phép.
Đã có 14 sự cố xảy ra liên quan tới nguồn bức xạ.
Để lại hậu quả nghiêm trọng đối với sức khỏe con người và gây thiệt hại về tài sản.
Ứng phó sự cố bức xạ hạt nhân là một kịch bản.
Cứu nạn còn khá mới mẻ ở Việt Nam nhưng rất cần thiết.
Luật năng lượng nguyên tử năm 2008 đã quy định các địa phương phải xây dựng kế hoạch ứng phó sự cố bức xạ hạt nhân.
Và tổ chức diễn tập định kỳ hàng năm.
Cái việc mà gây ra cái sự cố bức xạ thì chúng ta không thể nhìn thấy được các cái tia bức xạ.
Nó là vô hình, tức là chúng ta không có nhìn thấy, chúng ta chỉ phát hiện được bằng các cái thiết bị chuyên dụng.
Cho nên là vì thế cái việc mà tổ chức các cái buổi diễn tập như thế này, tôi cho rằng nó có rất ý nghĩa rất là lớn.
Bởi vì là thứ nhất là nó nâng cao được cái nhận thức của tất cả các lãnh đạo từ cấp tỉnh, thành phố.
Cho đến lãnh đạo của các sở ban ngành cũng như là các cái cơ sở mà có cái nguồn phóng xạ.
Và cái thứ hai là khi mà cái tình huống nó xảy ra thực tế thì nếu mà chúng ta không có cái diễn tập trước.
Không có những cái kỹ năng cần thiết.
Thì sẽ gây ra cái sự lúng túng và lúc đó cái việc mà cái nguy hại về do cái sự cố bức xạ hạt nhân xảy ra rất là lớn.
Các ứng dụng kỹ thuật bức xạ và hạt nhân tại Việt Nam gần đây phát triển nhanh.
Ngày càng chiếm một tỷ trọng lớn trong các ngành kinh tế xã hội.
Mỗi địa phương có đặc thù ứng dụng bức xạ hạt nhân khác nhau.
Do đó có những nguy cơ sự cố tiềm ẩn khác nhau.
Để giảm thiểu nguy cơ và thiệt hại đến sức khỏe con người và môi trường.
Thì trong quá trình sử dụng năng lượng hạt nhân.
Các ngành, các địa phương phải đặc biệt quan tâm đến an toàn, an ninh và ứng phó khi có sự cố xảy ra.